Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, trong 3 ngày nghỉ giỗ tổ vừa qua.
Cả nước đã xảy ra 97 vụ tai nạn giao thông, làm 66 người thiệt mạng và 60 người bị thương.
Trong đó, đường bộ đã xảy ra 95 vụ tai nạn giao thông làm 65 người thiệt mạng và 59 người bị thương.
Đường sắt xảy ra hai vụ tai nạn làm cho một người thiệt mạng và một người bị thương.
Riêng trong ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ, cả nước đã xảy ra 33 vụ tai nạn giao thông.
Làm 25 người thiệt mạng và 18 người bị thương.
Trong 3 ngày nghỉ, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử phạt hơn 13.720 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 12,6 tỷ đồng.
Trên tuyến đường thủy có 947 trường hợp vi phạm, phạt tiền 936 triệu đồng.